Để hoàn thiện việc điều chỉnh phân luồng, phân làn cho phương tiện giao thông đón trả khách tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Tạo thuận lợi cho hành khách đi lại, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa đề nghị Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Bố trí một vị trí đậu xe buýt tại khu vực nhà ga Quốc Nội.
Theo đề nghị của Sở Giao thông Vận tải tp Hcm, cần khẩn trương bố trí một ô đậu xe buýt tại làn B.
Khu vực nhà ga quốc nội, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Việc này vừa tạo thuận lợi cho hành khách, vừa khuyến khích người dân sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Cùng với đó, cảng hàng không cũng cần bố trí một phần làn C dành cho taxi đón khách.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, tránh xảy ra tình trạng người dân phải đi bộ ra đường Trường Sơn đón xe.
Gây ủn tắc giao thông cho tuyến đường này. Đồng thời lắp đặt ngay hệ thống camera giám sát các hành vi vi phạm.
Tại khu vực đường nội bộ của sân bay và chuyển dữ liệu cho lực lượng cảnh sát giao thông để xử phạt nguội.